Chẳng còn gì cả, trắng tay rồi. Không khó để có thể nghe được những lời than thở như vậy từ những người dân tại tỉnh Quảng Bình trong thời điểm hiện tại.
Châu bò, lợn gà, đồ đạc, lúa gạo và vô vàn tài sản của cả một đời tích góp của người dân vùng rốn lũ đã trôi theo dòng nước dữ.
Những giọt nước mắt rơi không ngừng khi nghĩ về miếng cơm may áo, kế sinh nhai sau lũ.
Cùng với đó là những lo âu về nguy cơ bão số 8 sắp đến. Hình ảnh lũ chồng lũ lại hiện về trước mắt những người dân miền Trung.
Vợ chồng bà Hoa vừa lau nước mắt, vừa thu dọn lại đồ đạc trong nhà, xem cái nào còn sử dụng được không.
5 ngày phải ở trên nóc nhà do nước lũ dâng cao gần 2 mét, thêm 3 ngày nữa đợi nước rút hẳn, gia đình bà mới có thể về để dọn dẹp.
Trời đã có nắng, nước đã rút.
Nhưng cuốn theo dòng nước là hầu như toàn bộ của cải, vốn liếng của gia đình bà, chỉ để lại bùn đất, xác chết động vật hôi thối, xót xa và hoang tàn. Có nửa tháng nó ngó.
Cuộc sống đảo lộn hết, giờ lũ lụt vô là chứ cuộc sống đảo lộn cuộc sống hết khi bình thường. Mất hết rồi của là cửa ngõ chứ trôi xe trôi chứ đấy là ven sông Kiến Giang, giờ làm trôi là ra sông lắm không có cứu vãn được. Giờ họ trong làng ở đóng là con sẵn qua sẵn bây giờ đấy là tuột ra sông hết. Còn gia đình ông Thăng, dù đã có kinh nghiệm chống lũ, ông cho toàn bộ 8 tấn gạo của gia đình vào những chiếc chum phao.
Tuy nhiên, nước lũ vượt ngoài sức tưởng tượng, cuốn trôi toàn bộ số lúa ăn của cả năm trời.
Giờ cả gia đình 5 người chỉ còn sót lại 5 tạ lúa cầm cự, nhưng cũng đã bốc mùi chua, thiêu vì ngâm nước lâu ngày.
Sống hơn nửa đời người, ông cho biết chưa từng thấy trận bão lũ nào khắc.

Và làm hết sức còn đến khi mà không được nữa thì phải chấp nhận.
Chứ thấy lúa má ướt rồi mắng phơi thì không được vì năm mà nó còn dài quá.
Lo lắng của ông Thăng cũng giống như nhiều gia đình ở Lệ Thủy, bởi chưa biết khi nào thiên tai mới thực sự chấm dứt.
Sắp tới cơn bão số 8 được dự báo sẽ di chuyển thẳng vào Quảng Bình, mang theo nỗi lo của người dân về mưa lũ quay trở lại.
Trước diễn biến mới nhất của thiên tai.
Chính quyền địa phương đã bắt đầu triển khai những phương.
Và đã triển khai cái phương án vừa là cứu hộ cho nhân dân, đồng thời.
Triển khai cái phương án để mà đối phó với cơn bão số 8 sắp tới. Phương châm là tiếp tục nghiên cứu để di dời một số hộ dân.
hiện cùng với công tác chuẩn bị đòn bão số tám
Truyền suối thì chúng tôi là tiếp tục di dời đến nơi an toàn để phòng khi cơn bão xảy ra thì đảm bảo trước hết là tính mạng cho người dân. Hiện cùng với công tác chuẩn bị đón bão số 8, các công tác dọn dẹp vệ sinh, khắc phục hậu quả thiên tai.
Đang được người dân và các đơn vị tại Quảng Bình tích cực triển khai.
Nhằm sớm đưa cuộc sống trở lại bình thường.
Thưa quý vị, trong đợt lũ lụt lịch sử vừa qua,
Hàng trăm hecta sắn của nông dân trên địa bàn tỉnh Quảng Trị bị ngập úng, hư hại.
Nông dân buộc phải thu hoạch sớm để tránh rơi vào cảnh mất trắng.
Khiến sản lượng tăng đột biến, gây tình trạng ứ động sắn rất lớn.
Nhiều địa phương trong tỉnh đã huy động đông đảo cán bộ công chức viên chức.
Thanh niên tình nguyện, lực lượng vũ trang trên địa bàn về giúp dân thu hoạch sắn.
Đồng thời giúp người dân tìm nơi tiêu thụ.
Có thêm thu nhập để sớm ổn định cuộc sống sau mưa lũ.
Toàn huyện Cam Lộ hiện có khoảng 500 hectare sắn bị ngập úng dài ngày.
Những diện tích này nếu không kịp thu hoạch kịp sẽ bị mất trắng.
Với tinh thần tương thân tương ái, gần 500 cán bộ công chức, viên chức.
Người lao động, lực lượng vũ trang, thanh niên tình nguyện ở các xã vùng cao.
Đã triển khai giúp người dân tại xã vùng trũng thu hoạch sắn chạy lũ.
Trong đó ưu tiên cho những gia đình neo người, hộ nghèo, hộ có diện tích bị ngập úng lớn. Dân ở đây thì anh em chúng tôi thì cảm thấy là còn khổ hơn gia đình chúng tôi nhiều, cho nên chúng tôi cũng không cầm lòng được.
Nhờ sự giúp sức này, nhiều hộ gia đình có thể giảm bớt được một phần thiệt hại.
Có thêm nguồn thu nhập để trang trải cho cuộc sống trước mắt.
Giống má này, phân tro này, công cán bỏ ra trước mà chưa rút cuộc không có gì hết. Bây giờ mấy cậu rồi là giúp đỡ cho là để đưa cái được chừng nào thì hay chừng đó.
Nhà máy tinh bột sắn tại địa phương.
Gần tâm bão mạnh cấp 8, giật cấp 10. Hiện tàu cá của Bình Định mang số hiệu BD 97126 ở gần tâm bão số 8 vẫn an toàn, máy đã hoạt động trở lại, cơ quan chức năng giữ liên lạc thường xuyên và hướng dẫn tàu di chuyển ra khỏi khu vực nguy hiểm.
Nước lũ tại khu vực miền Trung cơ bản đã rút, tuy nhiên trước dự báo bão số 8 có thể vào miền Trung thì song song với khắc phục hậu quả lũ lụt, chính quyền và người dân cần phải chủ động ứng phó bão.
Chúng ta tích cực đẩy nhanh công tác như vậy là phục hồi, tái thiết và khắc phục hậu quả sau lũ lụt và do ảnh hưởng của bão số 6, số 7. Ưu tiên trước mắt là tập trung tìm kiếm số người còn mất tích. Cái thứ hai là sẵn sàng lực lượng phương tiện để ứng phó kịp thời với bão số 8 khi đổ bộ vào. Đặc biệt là phát huy phương châm 4 tại chỗ. Ban chỉ đạo.